Thưa quý vị, xả hàng giá gốc hay giảm giá khủng từ 50 đến 70%, thậm chí rất nhiều cửa hàng còn được tặng với giá chỉ là 0 đồng.
Những thông tin trong dịp Black Friday hàng năm luôn thu hút sự quan tâm và lượng người mua sắm rất lớn bởi các hệ thống bán lẻ và các nhà sản xuất đồng loạt đưa ra những mức giảm giá lớn chưa từng thấy.
Vâng, có cơ hội mua sắm với giá thành tốt, song đây cũng là thời điểm mà người tiêu dùng rất dễ mua phải những món hàng kém chất lượng hoặc là bị tội phạm công nghệ cao đánh cắp dữ liệu thanh toán.
Vậy bên cạnh việc có được những món đồ yêu thích với giá tốt dịp Black Friday thì người dân cũng cần cẩn trọng, nâng cao cảnh giác để tránh sập bẫy các chiêu trò lừa đảo.
Đây cũng là nội dung đang được cư dân mạng quan tâm trong những giờ qua.
Ưu đãi lên tới.
100%.
Cơ hội mua hàng giảm giá lớn nhất trong năm.
Rất nhiều mặt hàng siêu giảm giá được đưa ra để thu hút khách hàng.
Và trên cộng đồng mạng là cảnh nhộn nhịp, đông đúc khi mua sắm.
Phấn khởi, hào hứng khi có được món đồ giá tốt.
Và chờ đợi xếp hàng thanh toán.
Những hình ảnh thú vị cũng đã liên tục được cư dân mạng đăng tải.
Nhiều chia sẻ khác nhau từ cư dân mạng trong dịp này.
Đúng thời điểm vào mùa nên mình tranh thủ đi mua sắm.
Cửa hàng nào cũng giảm giá nên rất đông.
Phải đợi rất lâu.
Mới thanh toán được.
Không khí mua sắm vui như Tết.
Hôm nay gia đình mình mua được rất nhiều thực phẩm cho cả tháng.
Giảm giá đến năm mươi.
Như thịt cá, rau củ quả.
Tiết kiệm được khá nhiều chi phí.
Cả nhà mình hôm qua đến trung tâm thương mại để săn sale.
Thấy đông quá.
Không nên cho trẻ con đến các địa điểm mua sắm dịp này.
Vì đi vất vả cho các con quá.
Đối với những tín đồ mua sắm.
Black Friday là cơ hội vàng.
Để tìm kiếm những món đồ giảm giá khủng.
Và sở hữu chúng với mức giá không thể rẻ hơn.
Tuy nhiên trên mạng xã hội.
Đã xuất hiện không ít những tình huống.
Dở khóc, dở cười.
Nhiều người đã chọn mua hàng trực tuyến.
Tuy nhiên sản phẩm trên mạng một đường.
Sản phẩm trên tay một nẻo.
Không ít cửa hàng lợi dụng hiệu ứng Black Friday.
Để nâng giá lên thật cao.
Sau đó áp dụng chương trình giảm giá xuống.
Trên thực tế.
Giá gốc và giá sau giảm.
Không chênh lệch nhau là mấy.
Hay đánh đúng vào tâm lý người mua.
Nhiều mặt hàng muốn nhận được ưu đãi lớn.
Phải đặt cọc tiền bằng cách chuyển khoản trước.
Và nhiều người vì những chiêu trò lừa đảo này.
Mà tiền mất tật mang.
Tình cờ vào trang web.
Của một đơn vị lớn bán đồ điện tử.
Tôi thấy giá đều bị đẩy lên cao.
Và giá giảm xuống.
Thì lại chính là giá họ vẫn bán trước đó.
Thực tế thì không giảm chút nào.
Black Friday có khi lại là một cú lừa.
Đánh vào tâm lý ham rẻ của nhiều người.
Vợ mình mua hàng săn sale trên Shopee.
Thấy hí hửng mua được đồ giá rẻ.
Mở ra thấy hình ảnh đăng bán.
Đẹp mà hàng thật lại xấu.
Chất lượng kém vô cùng.
Mình đi siêu thị, chen chúc xếp hàng.
Mua được cái nồi giá rẻ.
Về nấu được một hôm thì đáy nồi đen xì.
Thế mới biết tiền nào của nấy.
Mùa mua sắm Black Friday.
Cũng là cơ hội để các tội phạm mạng.
Lập các trang web bán hàng ảo.
Giá rẻ rồi đánh cắp dữ liệu.
Thanh toán của khách hàng.
Từ đó người tiêu dùng nên lựa chọn các thương hiệu uy tín.
Chính thống, lên mạng so sánh giá.
Để biết được giá thực của sản phẩm.
Cũng như lịch sử mức khuyến mãi.
Của sản phẩm đó trước đây.
Đối với những người mua sắm qua online.
Yêu cầu người bán cung cấp hình ảnh thực.
Của sản phẩm do cửa hàng tự chụp.
Hoặc quay lại.
Ngoài ra, người tiêu dùng cần tham khảo các bình luận.
Về cửa hàng hay sản phẩm trên mạng.
Trước khi quyết định đặt mua.
Nhiều ý kiến hay cũng đã liên tục được cư dân mạng.
Chia sẻ để có thể tự bảo vệ mình.
Trước lừa đảo mùa Black Friday.
Người dùng nên rất cẩn trọng khi chọn thanh toán.
Tại một số trang web mua bán lạ.
Các mức giảm giá lớn được quảng cáo.
Trong email gửi hàng loạt.
Cũng có độ tin cậy rất thấp.
Mình nghĩ mua sắm online hiện nay rất rủi ro.
Nếu không có thời gian mua sắm trực tiếp.
Nên chọn các thương hiệu uy tín để mua.
Tránh mất tiền để mua bực tức.
Khi vào một trang web mới.
Không được cấp giấy phép chính thống.
Thì tuyệt đối không được nhập thông tin thẻ ngân hàng vào đó.
Tiền sẽ không cánh mà bay.
Black Friday là lúc tâm lý mua sắm.
Của mọi người được đẩy lên mức cao.
Nhất. Đây cũng là cơ hội.
Để các chiêu trò lừa đảo có thể thực hiện.
Vì vậy hãy luôn cảnh giác.
Để tránh những thiệt hại không đáng có.
Bạn suy nghĩ gì về chủ đề ngày hôm nay?
Trong tiểu mục cư dân mạng.
Hãy chia sẻ trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.